Thông tin về lô hàng gồm 1.304 chiếc áo chống đạn đang chuẩn bị xuất đi nước ngoài vừa bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Bình Dương phối hợp với Cục Hải quan tỉnh phát hiện bắt giữ.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô đầu kéo kéo theo rơ móc do Tôn Đức Lãm sinh năm 1992, trú tại Thuận An, tỉnh Bình Dương điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện bên trong container có chứa 1.304 áo chống đạn các loại.
Tại thời điểm kiểm tra, những người có liên quan đã không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của lô hàng nói trên.
Số hàng hóa nêu trên do công ty trách nhiệm hữu hạn Hân Cát Lợi có địa chỉ tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương làm thủ tục thông quan với mặt hàng khai báo là miếng bảo hộ thể thao.
Toàn bộ tăng vật phương tiện đã bị tạm giữ để tiếp tục điều tra.
Trong khi đó tại Quảng Bình vào khoảng 18 h 30 phút ngày 14 tháng 11.
Khi đang tuần tra kiểm soát tại.
Địa bàn thôn Vĩnh Phú, xã Quảng Hòa, công an thị xã Ba Đồn đã phát hiện hai đối tượng vận chuyển pháo trái phép.
Hai đối tượng gồm Nguyễn Văn Nam và Trần Tuấn Anh cùng chú tại thị xã Ba Đồn đã vận chuyển 30 hộp pháo có trọng lượng 42 kg.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ba Đồn đã ra quyết định tạm giữ hình sự các đối tượng trong thời hạn 3 ngày để tiếp tục điều tra làm rõ.
Một vụ vận chuyển trái phép hàng tấn lợn từ Campuchia.
Vào Việt Nam vừa bị lực lượng chức năng tỉnh An Giang phát hiện bắt giữ.
Dạng sáng ngày 14 tháng 11 tại khu vực bến đò Vạt Lài, thuộc ấp Vạt Lài, xã Khánh Bình, huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang đã phát hiện ô tô do Nguyễn Duy Khánh trú tại ấp Tắc Trúc, xã Nhân Hội, huyện An Phú điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu dừng xe kiểm tra.
Qua kiểm tra phát hiện trên xe có chở 23 con lợn đều rất yếu, toàn thân bị chảy xước tím tái.
Và có một số con đã chết từ lâu với tổng trọng lượng gần 1,7 tấn.
Tại thời điểm kiểm tra, Khánh đã không xuất trình được giấy tờ hợp pháp chứng minh nguồn gốc xuất xứ số lợn nói trên.
Cho nên tổ công tác đã lập biên bản, tịch thu phương tiện tăng vật và bàn giao lại toàn bộ cho đoàn kiểm tra liên ngành phòng chống dịch bệnh gia súc gia cầm huyện An Phú.
Tại Lạng Sơn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam về hành vi buôn lậu đối với Đào Văn Huynh, trú tại số 147 Lương Thế Vinh, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn.
Trước đó vào ngày 5 tháng 11, Huynh đã vận chuyển 30 tấn chân giò lợn từ Hưng Yên lên Lạng Sơn.
Với mục đích là sẽ vận chuyển trái phép sang Trung Quốc qua đường mòn biên giới thuộc khu vực xã Xuất Lễ, huyện Cao Lộc để kiếm lời.
Phòng Cảnh sát Kinh tế đã tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng và thu giữ nhiều sổ sách giấy tờ ghi chép hàng hóa xuất lậu sang Trung Quốc của đối tượng.
Phòng cảnh sát kinh tế đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Trong những ngày vừa qua, dư luận xôn xao trước thông tin là thương hiệu thời trang nổi tiếng 7am lừa dối khách hàng về nguồn gốc của sản phẩm.
Nhập hàng Trung Quốc sau đó là cắt mác gắn nhãn hiệu của công ty.
Hàng loạt cửa hàng của 7am trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng đã đóng cửa để phục vụ công tác điều tra.
Và thương hiệu thời trang 7am có lừa dối khách hàng hay không vẫn đang là câu hỏi mà nhiều người quan tâm.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã phản ánh, trước nghi vấn thương hiệu thời trang 7am lừa dối khách hàng về chất lượng và thương hiệu sản phẩm.
Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã tiến hành kiểm tra 5 cơ sở và tạm giữ hơn 9.000 sản phẩm không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Gồm 5.445 chiếc đầm, 409 chiếc chân váy, 1.902 chiếc áo khoác, 838 chiếc áo, 279 chiếc quần.
Bộ quần áo, 24 túi sách và 14 chiếc ví.
Công tác kiểm tra ban đầu thì đội quản lý thị trường số 14 có một số những cái kết luận ban đầu như sau.
Thứ nhất là tại cái cơ sở kinh doanh thì các cái sản phẩm của công ty 7M chưa công bố chất lượng hợp quy đối với cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Đối với sản phẩm dệt may thì sau khi là làm các cái chứng nhận hợp quy.
Nó là một cái mặt hàng dệt may mà cần phải công bố hợp quy.
Sau khi công bố hợp quy thì mới được chính thức là đưa ra thị trường lưu thông.
Vấn đề thứ hai là quá trình kiểm tra thì chúng tôi cũng thấy là doanh nghiệp cũng chưa xuất trình được bất kỳ một cái loại hóa đơn chứng từ gì liên quan hàng hóa.
Theo quy định của pháp luật thì lừa dối khách hàng là hành vi gian dối trong việc cân, đong, đo, đếm, đánh tráo loại hàng.
Hoặc dùng thủ đoạn gian dối khác. Gây.
Hại nghiêm trọng cho khách hàng khi thực hiện việc mua bán.
Như vậy có thể thấy, thời trang 7am đang có dấu hiệu lừa đảo khách hàng.
Thông qua việc nhiều sản phẩm của 7am khi bị Cục Quản lý Thị trường kiểm tra.
Đều chưa xuất trình được giấy tờ chứng minh sản phẩm do chính công ty sản xuất.
Cụ thể ở hành vi của 7M thì chúng ta cần phải thấy là chúng ta cần phải xác định là hai trường hợp.
Nếu trong trường hợp 7M cung cấp cho chúng ta được hợp đồng gia công với đơn vị.
Cung cấp.
Sản phẩm ở Trung Quốc thì rõ ràng là 7M vẫn có thể có quyền được bảo hộ về cái chất lượng sản phẩm.
Tuy nhiên về mặt xuất xứ nguồn gốc thì phải giữ vững, giữ, tức là Made in China phải được nêu rõ trong sản phẩm.
Để tránh gây hiểu lầm với khách hàng.
Ở đây thì 7M lại thực hiện cái biện pháp là cắt mác xuất xứ Trung Quốc và dán vào đó là xuất xứ 7M.
Hoặc là ghi là sản xuất tại Việt Nam thì rõ ràng đây là một hành vi lừa dối người tiêu dùng.
Trong thời gian tới, Cục Quản lý Thị trường và cơ quan thuế sẽ làm rõ các sai phạm.
Trách nhiệm khác của doanh nghiệp này trong việc xuất nhập khẩu, kê khai nộp thuế.
Nếu đủ căn cứ xử lý hình sự, sẽ chuyển hồ sơ sang cơ quan công an để xem xét giải quyết.
Trong trường hợp không đủ căn cứ để xử lý hình sự về các tội danh như trốn thuế, buôn lậu, lừa dối khách hàng.
Thì vẫn có thể xem xét trách nhiệm bằng chế tài hành chính nếu có vi phạm.
theo điều một trăm chín mươi tám bộ luật hình sự hai nghìn mười năm sửa đổi bổ sung hai nghìn mười bảy
Các hành vi mà gây nhầm lẫn cho khách hàng hoặc là các hành vi lừa dối khách hàng gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì có thể bị xử lý cải tạo không giam giữ hoặc phạt tù từ 1 đến 5 năm.
Trường hợp thứ hai là trong trường hợp mà Seven M không xuất trình được những cái hợp đồng gia công với nước ngoài.
Tức là 7M đã mua số lượng hàng hóa đó từ một công ty A nào đó ở Trung Quốc.
Và sau đó cắt máp và dính mác 7M vào.
Để như vậy thì đã.
Có dấu hiệu của tội sản xuất và kinh doanh hàng giả.
Như vậy có thể thấy, pháp luật hiện hành đã có những quy định cụ thể, rõ ràng về tội lừa dối khách hàng.
Để bảo đảm tính nghiêm minh của pháp luật cũng như bảo vệ quyền lợi chính đáng của người tiêu dùng.
Thiết nghĩ cơ quan chức năng cần có những biện pháp xử lý kiên quyết đối với những đối tượng, doanh nghiệp phạm tội.
Và thương hiệu thời trang 7am lừa dối khách hàng như thế nào? Hình thức xử lý ra sao?
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Vào ngày hôm qua, Bộ Giao thông Vận tải đã chính thức lên tiếng liên quan đến việc nhà đầu tư thu phí tự động.
Xin dừng triển khai dự án để chuyển giao cho nhà đầu tư khác hoặc là nhà nước nhận lại dự án để tiếp tục thực hiện.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, VETC phải có trách nhiệm tiếp tục thực hiện hợp đồng đã ký kết.
Bộ sẽ phối hợp với VETC và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Từng bước tháo gỡ các khó khăn vướng mắt.
Để hoàn thành dự án thu phí không dừng giai đoạn 1.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết hiện tiến độ triển khai dự án không dừng giai đoạn 1 đang gặp nhiều vướng mắc.
Nguyên nhân chủ yếu do không thống nhất được phần trích lại doanh thu thu phí của các nhà đầu tư với VETC.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 15 tháng 11, giá nước sạch tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 6% so với mức cũ.
Theo lộ trình cho đến năm hai nghìn.
Thì mức giá cao nhất sẽ lên đến 14.400 đồng một mét khối.
Cụ thể với định mức sử dụng nước dưới 4 mét khối một người một tháng.
Giá nước tăng từ 5.300 đồng lên 5.600 đồng một mét khối.
Riêng hộ nghèo và hộ cận nghèo được hỗ trợ với giá là 5.300 đồng một mét khối cho định mức như trên.
Nếu sử dụng nước trong định mức từ 4 mét khối cho đến 6 mét khối một người một tháng.
Đơn giá mới sẽ là 10.800 đồng một mét khối.
So với mức cũ là

Với định mức cao nhất trên 6 mét khối một người một tháng.
Đơn giá nước mới là 12.100 đồng một mét khối.
So với con số 11.400 đồng một mét khối trước đây.
Định mức sử dụng nước sạch được xác định trên số nhân khẩu thường trú và tạm trú.
Dài hạn, căn cứ theo hộ khẩu thường trú và sổ tạm trú.
Mỗi nhân khẩu chỉ được đăng ký định mức tại một thuê bao đồng hồ nước.
Trường hợp nhiều hộ gia đình sử dụng chung một đồng hồ nước.
Tính tổng định mức các nhân khẩu sử dụng chung cho người đứng tên đăng ký đồng hồ nước.
Với trường hợp người không có hộ khẩu thường trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng có thời hạn hợp đồng thuê nhà từ 12 tháng trở lên.
Định mức sẽ được tính như nhân khẩu thường trú.
Căn cứ vào giấy xác nhận tạm trú và hợp đồng thuê nhà có xác nhận của cơ quan có thẩm quyền.
Bên cạnh câu chuyện về nước sạch vẫn còn đang khiến cho người dân băn khoăn cả về giá lẫn chất lượng.
Việt Nam đang có nguy cơ.
Thiếu điện do thủy điện đóng góp ít hơn dự kiến.
Tổng sản lượng điện huy động từ thủy điện 2 tháng cuối năm dự kiến chỉ đạt 10,6 tỷ kwh.
Thấp hơn tới 2,4 tỷ kwh so với kế hoạch.
Ước tính cả năm nay, tổng sản lượng thủy điện chỉ đạt hơn 65 tỷ kwh.
Thấp hơn gần 10 tỷ kwh so với kế hoạch.
Hiện nay nước tại nhiều hồ thủy điện lớn ở Bắc Bộ và Trung Bộ.
Vẫn thấp hơn rất nhiều so với năm ngoái, năm 2018, cũng như trung bình của nhiều năm.
Ngoài ra, việc cung ứng than cho phát điện cũng đang gặp nhiều khó khăn.
Trong năm sau, EVN cho biết là việc cung cấp điện vẫn có thể được đảm bảo.
Nếu như có những yếu tố cực đoan, bất thường.
Bắt đầu từ ngày 2 cho đến ngày 15 tháng 1 năm 2000.
Các đoàn kiểm tra của Trung ương sẽ kiểm tra đột xuất theo yêu cầu của công tác quản lý.
Đến hết lễ hội xuân năm 2019.
theo đó ban chỉnh lãnh đạo nguyễn văn nguyễn
6 đoàn kiểm tra liên ngành tiến hành kiểm tra tại 12 tỉnh thành phố trọng điểm.
Bao gồm Hà Nội, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Hải Dương, Điện Biên, Lai Châu.
Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Long, Khánh Hòa, Lâm Đồng, Cà Mau, Bạc Liêu.
Công tác thanh tra kiểm tra tập trung vào những mặt hàng được sử dụng nhiều.
Trong dịp Tết Nguyên đán và trong các lễ hội như là thịt và các sản phẩm.
Từ thịt, bia rượu, cồn và đồ uống có cồn, nước giải khát, bánh mứt kẹo.
Rau củ quả, phụ gia thực phẩm và các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Đối với những người dân học tập và làm việc ở xa nhà.
Lựa chọn phương tiện như thế nào cho an toàn, thuận tiện, nhanh chóng?
Và làm thế nào để mua được các loại vé với giá rẻ phù hợp với lịch trình của gia đình?
Chắc hẳn là vấn đề quan tâm của rất nhiều người ngay từ bây giờ.
Đối với đường hàng không thì năm nào cũng vậy, các hãng mở bán vé.
Sớm để hành khách được chủ động lịch mua vé Tết và hạn chế khả năng.
Sẽ gặp phải tình trạng khan vé.
Phản ánh về thị trường vé máy bay đang hết sức sôi động và rất nhiều ưu đãi.
Sẽ kết thúc bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào khung giờ này ngày mai.
Theo ghi nhận, thị trường vé máy bay Tết Canh Tý 2020 có tính cạnh tranh cao hơn.
Do có sự gia nhập của hãng hàng không mới, khách hàng có thêm sự lựa chọn.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, không ít chặng bay cũng đã xuất hiện tình trạng khan vé. Vé Tết của năm 2020 ấy, thì năm nay có sự tham gia của các hãng hàng không mới.
không ít trạng bay cũng đã xuất hiện tình trạng khan vé
Để đáp ứng tốt nhất nhu cầu đi lại của hành khách, các hãng tiếp tục duy trì.
Giải giá vé rộng với nhiều mức giá linh hoạt.
Tuy nhiên, với nhu cầu đặt vé máy bay cao trong dịp Tết.
Dù các hãng hàng không lớn đều đăng tải.
Song giá vé dịp Tết Nguyên đán đang tăng nhanh và mạnh hơn so với cùng kỳ năm ngoái.
Vé máy bay năm nay thì nó tăng, theo mình tìm hiểu thì nó tăng 5 đến 10% so với những năm trước.
Như là mua giá vé máy bay mà để về quê thì tầm là từ 5 triệu vé khứ hồi.
Còn bây giờ thì tầm 6 đến 7 triệu vé khứ hồi.
Thị trường vé máy bay đang hết sức sôi động.
Tuy nhiên, các hãng hàng không cũng đã đưa ra khuyến cáo với khách hàng.
Để tránh hiện tượng mua nhầm vé giả, hành khách nên mua vé trên website, đại lý.
Phòng vé chính thức của các hãng và yêu cầu xuất hóa đơn theo quy định.
Để đảm bảo không mua phải vé giả, vé bị nâng giá.
Khách hàng có thể thứ nhất là lên các cái trang web trực tiếp của hãng hàng không.
Gọi điện vào cái số hotline để có thể các tổng đài viên tư vấn mua vé.
Cái hai là nếu mua vé ở đại lý thì có tiện lợi hơn.
Thì chúng ta có thể check mã số thuế hoặc là gọi điện về công ty.
Để check các bạn booker là nhân viên bên đó phải đúng là nhân viên của đại lý đó không.
Để đảm bảo uy tín, giao tiền đúng người để có cốt.
Bên cạnh đó, người dân cũng có thể đặt vé máy bay trực tuyến qua các ứng dụng di động.
ví điện tử hoặc các ứng dụng mobile banking của các ngân hàng.
Trước khi mua vé máy bay qua hình thức này, khách hàng cũng cần tìm hiểu kỹ.
Cách thức mua vé và thực hiện thao tác chính xác, đảm bảo bảo mật thông tin cá nhân.
trong các giao dịch